Dựa vào địa hình đồi vắng, xa khu dân cư, các đối tượng là dân chơi cờ bạc chuyên nghiệp đã tụ tập lại thành sới bạc, thay đổi nhiều địa điểm chơi.
Sau nhiều ngày theo dõi, lực lượng chức năng công an Tuyên Quang đã bắt quả tang nhóm đối tượng về hành vi đánh bạc.
Tại thôn Dân Chủ, xã Đội Bình, huyện Yên Sơn, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội Công an tỉnh Tuyên Quang đã bắt quả tang 10 đối tượng đang sát phạt nhau trên chiếu bạc bằng hình thức sóc đĩa ăn tiền.
Tại hiện trường, công an đã thu giữ 31 triệu đồng, tạm giữ tại chỗ 5 xe ô tô, 20 xe gắn máy các loại. Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra mở rộng các đối tượng có liên quan.
Tại Bình Định, sau một thời gian khẩn trương điều tra truy xét, Công an huyện Hoài Ân đã bắt giữ đối tượng là Trần Phi Nghĩa, sinh năm 1990, trú thị trấn Tăng Bạt Hổ, huyện Hoài Ân về hành vi cướp giật tài sản.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, trong tháng 1 năm 2016, Trần Phi Nghĩa cùng đồng bọn đã thực hiện hơn chục vụ cướp giật tài sản trên địa bàn huyện. Thủ đoạn của hắn là bám theo những người phụ nữ mang túi xách đi trên đường, khi đến nơi vắng người thì ra tay gây án. Tại cơ quan công an, đối tượng Nghĩa khai nhận đã cướp được số tang vật trị giá hơn 40 triệu đồng.
Liên tiếp trong những ngày vừa qua, tại địa bàn các thành phố lớn xuất hiện thông tin bắt cóc trẻ em, gây hoang mang dư luận. Những thông tin này xuất phát từ một số trang Facebook cá nhân.
Ngay sau đó nhanh chóng đã được chia sẻ rộng rãi trong cộng đồng mạng, gây hoang mang quần chúng nhân dân. Ngay khi nhận được thông tin thì lực lượng công an đã khẩn trương vào cuộc điều tra và đưa ra kết luận đây hoàn toàn là những tin đồn thất thiệt.
Khu phố Quốc Tử Giám, nơi mà theo một tài khoản Facebook đưa tin, vào ngày 19 tháng 3 vừa qua, con trai của chị ta bị một nhóm người lạ mặt tiếp cận có dấu hiệu định bắt cóc cháu bé. Thông tin trên nhanh chóng nhận được hàng ngàn lượt chia sẻ và bình luận.
nhiều người tỏ ra hoang
Ra hoang mang, thậm chí là lo sợ trước tình trạng trẻ em bị bắt cóc ngang nhiên giữa thủ đô. Ngay khi nhận được thông tin, cơ quan công an đã nhanh chóng vào cuộc điều tra, xác minh sự việc.
Qua cái việc vừa rồi thì có thể khẳng định là cho đến thời điểm này, chúng tôi thứ nhất là chưa tiếp nhận một cái thông tin về trình báo tố giác của người dân về cái việc bị bắt cóc trẻ em.
Hai là cái việc mà va chạm giao thông.
hai là việc va chạm giao thông hoàn toàn là va chạm giao thông bình thường
Không có cái việc mà dàn cảnh để bắt cóc trẻ em như cái thông tin trên mạng xã hội đã đưa.
Trước đó cũng tại Hà Nội, một tài khoản Facebook cũng đăng tải thông tin về vụ bắt cóc trẻ em xảy ra tại khu vực phố Huế.
Tình huống trong câu chuyện này là ông dắt tay cháu đi chợ thì có hai thanh niên đi xe máy áp sát, đối tượng ngồi sau định ôm cháu bé đi.
Thời gian xảy ra vụ việc vào khoảng 17 h chiều ngày 10 tháng 3.
Câu chuyện này cũng nhận được hàng nghìn lượt bình luận.
Và chia sẻ của cộng đồng mạng. Hầu hết mọi người đều bày tỏ sự lo lắng, bất an.
Điều khiến cho người dân hiểu lầm do quảng cáo.
Tiếp thị hay do tư vấn sử dụng sản phẩm không phải là thuốc. Tuy nhiên, dự thảo mới chỉ đáp ứng được yêu cầu của đại biểu Quốc hội.

Thêm về vấn đề này, Phó Tổng Giám đốc Viwasupco Trương Quốc Dương khẳng định không thể có chuyện đường ống nước trong gói thầu sông Đà 2 chứa chất gây ung thư vì nó đã đạt những tiêu chuẩn được quốc tế công nhận.
Xung quanh việc sử dụng chất tạo nạc sabutamol trong chăn nuôi gây ảnh hưởng đến sức khỏe của người tiêu dùng, một lần nữa câu chuyện về trách nhiệm và sự phối hợp giữa các bộ ngành lại được đặt ra.
Theo thông tin từ Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, năm 2015 đã có 6 tấn chất tạo nạc.
Sabutamol được bán ra thị trường, trong khi Bộ Y tế chỉ cần 10% trong tổng số đó.
Đại biểu Bùi Thị An ở Hà Nội cho rằng người ký cho nhập một lượng dư thừa nhiều như thế cần phải chịu trách nhiệm đầu tiên.
Theo các chuyên gia, khi đưa được danh mục các chất cấm phải có sự tham gia của các bộ ngành.
Khi doanh nghiệp nhập khẩu các hóa chất cấm để sản xuất thuốc phải đưa vào diện thuốc theo dõi đặc biệt, không thể mạnh bộ nào bộ đó làm.
Trong khi một số lượng lớn xe đạp điện, xe máy điện còn chưa được kiểm soát.
Thì hiện nay hàng nghìn xe bốn bánh chạy bằng điện cũng đang bị buông lỏng quản lý.
Nhiều ý kiến cho rằng mặc dù xe điện bốn bánh mới chỉ thí điểm nhưng thực tế loại xe này đã và đang hoạt động tràn lan mà không quản lý được.
Điển hình như tại Thanh Hóa, dù chỉ thí điểm hơn 400 xe nhưng hiện đã có tới 900 xe chạy.
Do đó, các bộ ngành, đặc biệt là Bộ Giao thông Vận tải cần có đánh giá và quyết định nên dừng hay tiếp tục để cho xe điện bốn bánh lưu thông chở khách du lịch.
Trước thực tế này, Thứ trưởng Lê Đình Thọ khẳng định.
Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu các sở giao thông vận tải địa phương trước ngày 30 tháng 3 phải có thống kê toàn bộ lượng xe điện bốn bánh hiện có.
Báo cáo về Bộ Giao thông Vận tải để có hướng xử lý rứt điểm.
Chậm nhất 2 tháng nữa là phải hoàn chỉnh quản lý phương tiện này.
Thông tin này cũng đã kết thúc mục điểm báo an ninh ngày hôm nay.
Mời quý vị tiếp tục theo dõi những thông tin đáng chú ý khác.
Tiếp theo chương trình là những thông tin về truy nã tội phạm do Bộ Công an cung cấp.
Truy nã đối tượng Nguyễn Xuân Lai, sinh.
nguyễn xuân bình lai sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi ba
Nơi đăng ký thường trú số 11/8 đường Trần Nhật Duật, phường Trần Tế Xương, thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định.
Can tội trộm cắp tài sản.
Quyết định truy nã số 05 ngày 20 tháng 8 năm.
2014, đơn vị ra quyết.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Bình.
Thân nhân đối tượng, họ tên bố Nguyễn Ngọc Lê, họ tên mẹ Nguyễn Thị Xê.
Truy nã đối tượng Nguyễn Bình Minh.
nguyễn bình minh sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi ba
Nơi đăng ký thường trú, xã Tây Giang, huyện Tiền Hải, tỉnh Thái Bình.
Can tội trộm cắp tài sản.
Quyết định truy nã số 01 ngày 23 tháng 6 năm 2015.
Đơn vị ra quyết định.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tiền Hải, tỉnh Thái Bình.
Thân nhân đối tượng, họ tên bố Nguyễn Minh Khiêm, họ tên mẹ Hoàng Thị Thảo.
truy nãn đối tượng tống sĩ điệp sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi hai

Nơi đăng ký thường trú, thôn Hiếu Thiện, xã Vũ Hội, huyện Vũ Thư, tỉnh Thái Bình.
Can tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Quyết định truy nã số 02 ngày 20 tháng 8 năm 2015.
Đơn vị ra quyết định.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vũ Thư, tỉnh Thái Bình.
Thân nhân đối tượng, họ tên bố Tống Sĩ Dũng, họ tên mẹ Nguyễn Thị Thúy.
nêu đăng ký tưởng chú số mười một trên tám đường trần nhật duật phường trần nhật duật phường trần nhật duật
nêu đăng ký tưởng chú số mười một trên tám đường trần nhật duật phường trần nhật duật

nêu đăng ký tưởng chú số mười một trên tám đường trần nhật duật phường trần nhật duật phường trần nhật duật phường trần nhật duật
nêu đăng ký tưởng chú số mười một trên tám đường trần nhật duật phường trần nhật duật phường trần nhật duật phường trần nhật duật phường trần nhật duật phường trần nhật duật phường trần nhật duật phường trần nhật duật phường trần nhật duật phường trần nhật duật phường trần nhật duật phường trần nhật duật phường trần nhật duật phường trần nhật duật phường trần nhật duật phường trần nhật duật phường trần nhật duật phường trần nhật duật phường trần nhật duật phường trần nhật duật phường trần nhật duật phường trần nhật duật phường trần nhật duật
Tỉnh thống kê danh sách cụ thể các xe quá hạn kiểm định, xe hết niên hạn theo địa bàn các huyện, thị xã.
Và tổng hợp báo cáo Sở Giao thông Vận tải, Công an tỉnh, thành phố, chủ tịch và trưởng công an các huyện thị xã.
Để phối hợp kiểm soát. Tổ chức tập huấn về cách tra cứu, kiểm soát và nhận biết phương tiện quá hạn kiểm định.
Xe hết niên hạn sử dụng. Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh Quảng Ngãi công khai số lượng xe biển kiểm soát quá niên hạn kiểm định.
Xe hết niên hạn sử dụng trên địa bàn tỉnh thông qua các phương tiện thông tin đại chúng.
Trên cơ sở những kết quả đạt được trong việc kiềm chế tai nạn giao thông của năm 2015.
Huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị sẽ tăng cường thực hiện đồng bộ và quyết liệt nhiều biện pháp.
Để tiếp tục kéo giảm tai nạn giao thông ở cả ba tiêu chí về số vụ, số người chết và số người bị thương trong năm 2016.
Theo số liệu thống kê, trong năm 2015, trên địa bàn huyện Gio Linh xảy ra 12 vụ tai nạn giao thông.
làm chết 9 người, bị thương 3 người.
So với năm 2014, số vụ tai nạn giao thông giảm 5 vụ, giảm 3 người chết.
Năm 2015, Công an huyện Gio Linh đã tập trung nhiều biện pháp nhằm đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Từ đó là cái ý thức chấp hành pháp luật về trật tự an toàn giao thông của người dân được nâng lên rõ rệt.
Đặc biệt là ý thức tự giác chấp hành trật tự an toàn giao thông của người điều khiển phương tiện khi tham gia giao thông.
Cho nên là năm 2015 thì tai nạn giao thông trên địa bàn huyện đã được kiềm chế và đẩy lùi.
Có được kết quả nói trên là nhờ sự vào cuộc quyết liệt của các lực lượng chức năng.
Và sự phối hợp tích cực của các ban ngành đoàn thể trong công tác tuyên truyền vận động.
Công an huyện Gio Linh đã chủ động phối hợp với các đơn vị, cơ quan, trường học trên địa bàn.
Tổ chức hàng chục đợt tuyên truyền về luật giao thông.
Bên cạnh đó, công tác tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm cũng được đặc biệt chú trọng. Trong năm 2015, đội cảnh sát giao thông.
trong năm hai nghìn mười năm
Đã tổ chức 429 ca tuần tra kiểm soát, qua đó phát hiện và xử lý 3.349 trường hợp vi phạm. Chúng tôi nhận thấy công tác tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm về trật tự an toàn giao thông, thứ nhất là tác động trực tiếp đến nhận thức, để từ đó người dân nâng cao ý thức chấp hành các quy định pháp luật về trật tự an toàn giao thông. Thứ hai là lực lượng cảnh sát giao thông.
Quá trình làm nhiệm vụ là trực tiếp phát hiện và ngăn chặn kịp thời các hành vi vi phạm.
Là nguyên nhân dẫn đến các vụ tai nạn giao thông. Để tình hình tai nạn giao thông trong năm 2016 trên địa bàn tiếp tục giảm cả 3 tiêu chí.
Ngay từ đầu năm, huyện Gio Linh đã đề ra nhiều giải pháp.
Trong đó sẽ tập trung huy động sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị vào cuộc.
Với mục tiêu tính mạng con người là trên hết và từng bước hình thành văn hóa giao thông trong mỗi người dân.
Để tiếp tục.
Kiềm chế và kéo giảm tai nạn giao thông trong năm 2000.
Lãnh đạo công an huyện tập trung chỉ đạo lực lượng chuyên môn thực hiện tốt một số cái nhiệm vụ.
Đẩy mạnh hơn nữa công tác tuyên truyền, giáo dục, phổ biến pháp luật về trật tự an toàn giao thông.
Trong mọi tầng lớp nhân dân.
Nhiệm vụ thứ hai là đẩy mạnh công tác tuần tra kiểm soát.
Xử lý nghiêm các hành vi vi phạm pháp luật về trật tự an toàn giao thông.
Với sự quyết tâm vào cuộc của cả hệ thống chính trị.
Sự chung tay góp.
Của người tham gia giao thông sẽ góp phần tạo nên một môi trường giao thông an toàn và văn minh.
Vào sáng ngày hôm qua 26 tháng 3.
Tại Hà Nội, báo Kinh tế và Đô thị phối hợp với Ban An toàn giao thông thành phố Hà Nội.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đã tổ chức lễ tổng kết và trao giải cuộc thi.
Vì an toàn giao thông thủ đô năm 2015. Năm.
Năm 2015 tiếp nối thành công của các cuộc thi viết lần trước.
Ban tổ chức cuộc thi đã nhận được hơn 200.000 bài dự thi.
Ở cả hai nội dung thi viết và thi tìm hiểu.
Chất lượng bài viết năm 2015 được nâng cao rõ rệt, đa dạng, phong phú.
Với nhiều đề tài mới lạ được các tác giả chú trọng khai thác.
Từ đó nâng cao nhận thức của các cơ quan quản lý nhà nước, doanh nghiệp vận tải.
và người dân về ý thức chấp hành pháp luật về đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Sau gần một năm triển khai cuộc thi, với tinh thần làm việc nghiêm túc, công bằng, khách quan.
Ban tổ chức đã sơ khảo từ hơn hàng nghìn bài viết.
Chọn lựa ra 70 tác phẩm lọt vào vòng chung khảo cuộc thi viết vì an toàn giao thông thủ đô năm 2015.
Căn cứ kết quả chấm điểm của hội đồng giám khảo.
Ban tổ chức cuộc thi đã thống nhất lựa chọn 19 tác phẩm để trao giải.
Trong đó có một giải nhất, hai giải nhì, 5 giải ba và 11 giải khuyến khích.
Giải nhất được trao cho tác phẩm Bỏ quên quy hoạch giao thông Ô Bàn Cờ của thạc sĩ Trần Đức Tuấn.
Nhân dịp này, ban tổ chức đã phát động cuộc thi viết vì an toàn giao thông thủ đô năm 2016.
Trên cơ sở những kết quả đạt được trong việc kiềm chế tai nạn giao thông của năm 2015.
Huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị sẽ tăng cường thực hiện đồng bộ và quyết liệt nhiều biện pháp.
Để tiếp tục kéo giảm tai nạn, do ộp cả ba tiêu chí về số vụ, số người chết và số người bị thương trong năm 2016.
Thông qua 3 phần thi về ứng xử như xử lý tình huống và phần thi điều tiết giao thông.
Các đội cảnh sát giao thông hiện đang công tác trên địa bàn thành phố.
Có cơ hội rèn luyện cũng như nâng.